Liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ nông sản có vai trò rất quan trọng trong phát triển nông nghiệp.
Giúp gia tăng lợi ích của các bên tham gia chuỗi giá trị, đặc biệt là đối với nông dân.
Vì vậy hiện nay nhiều địa phương đã chủ động nghiên cứu, xây dựng các chuỗi nông sản.
Từ đó nâng cao giá trị cây trồng, gia tăng thu nhập cho người dân.
Những năm qua, cây chè đã và đang trở thành cây trồng chủ lực ở huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Góp phần giúp nhiều hộ dân thoát nghèo và từng bước vươn lên làm giàu.
Tuy nhiên, việc trồng và chế biến chè ở đây vẫn mang tính tự phát, giá bán sản phẩm thấp.
Trước thực trạng đó, chính quyền địa phương đã liên kết các hộ phát triển thành hợp tác xã.
Nghiên cứu đưa mô hình sản xuất hữu cơ có theo hệ thống truy xuất nguồn gốc để phát triển kinh tế, ổn định đời sống.
Đi vào cái chuỗi sản xuất chè hữu cơ này thì giá thành của mình hiện nay.
Theo Liên hiệp Hợp tác xã thì đã nâng lên được giá, mức giá là hình thành.
Nâng lên được, định được cái mức giá của mình là 300, 400 và 500, là ba cái mức giá ổn định và cố định.
Nhận thấy rõ những hiệu quả kinh tế từ cây chè cũng như việc xác định xây dựng thương hiệu liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ.
Chính quyền địa phương đã xây dựng đề án triển khai đến tất cả các cấp.
Trong lĩnh vực quản lý, ví dụ như là tuyên truyền này, tập huấn này, thế rồi thì xây dựng các mô hình mẫu này.
Rồi thì là kể cả các cái gian hàng mà quảng bá giới thiệu sản phẩm. Đấy, về phía nhà nước chúng tôi và phối hợp chặt chẽ với lại không những là ở huyện đâu mà còn ở các ngành chuyên môn.
Nếu như các sản phẩm trước kia phần lớn chỉ tiêu thụ trên địa bàn tỉnh và một số tỉnh phía Bắc.
Thì nay chè của Võ Nhai đã được công ty hữu cơ Huế Việt, đơn vị chuyên sản xuất và cung cấp các sản phẩm nông nghiệp hữu cơ trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và các tỉnh thành lân cận ký kết thu mua với giá thành cao hơn cả.
Để đảm bảo cái.
Việc là bà con tuân thủ đúng quy trình và đảm bảo quyền lợi cho bà con thì chúng tôi sẽ mua vào cái giá cao hơn gấp 2 hay gấp 3 lần gì đó.
Cái sản phẩm trà thông thường cũng như là làm việc để mà đảm bảo cái đầu ra cho bà con trong thời gian tới.
Có thể khẳng định trong chuỗi liên kết, vai trò của người sản xuất, nông dân là rất quan trọng, mắt xích quyết định sự thành công.
Do vậy, nông dân cần phải chủ động trang bị cho mình kiến thức về sản xuất.